Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân.
Về việc bảo tồn, phát huy giá trị nghệ thuật đàn ca tài tử Nam Bộ.
Sau khi được tổ chức UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Liên hoan các giọng ca tài tử thiếu nhi thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thu hút sự hào hứng tham gia của hàng trăm em thiếu nhi trên địa bàn thành phố.
Trong chương trình Đời sống văn nghệ hôm nay, chúng tôi sẽ dành phần lớn thời lượng.
Để giới thiệu tới quý vị những hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc.
Trong khuôn khổ liên hoan các giọng ca tài tử thiếu nhi tp hcm.
Nhưng trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện văn hóa văn nghệ.
Đáng chú ý diễn ra tuần qua.
Chương trình nghệ thuật Ngãi Mẹ Sinh Thành với sự hòa quyện giữa nhiều loại hình nghệ thuật truyền thống.
Chủ đạo là sẩm, hát văn, quan họ trèo cùng một số ca khúc về mẹ của âm nhạc đương đại.
Hướng tới ca ngợi tình mẹ, ơn nghĩa sinh thành, nêu cao đạo hiếu cao đẹp của người Việt.
Ngái Mẹ Sinh Thành có sự tham gia của các nghệ sĩ tại các bộ môn nghệ thuật sẩm và âm nhạc truyền thống.
Như nghệ sĩ sẩm Mai Tuyết Hoa, Khương Cường, Nguyễn Quang Long.
Và các nghệ sĩ khách mời nghệ sĩ ưu tú Thúy Ngần, Hữu Duy, nhóm hát văn của nghệ sĩ Hữu Du Văn Tuấn.
Chương trình cho thấy một chiều dài lịch sử của nghệ thuật truyền thống Việt bao đời nay.
Qua những khúc ca về tình cảm dành cho cha mẹ, từ đó sẽ dễ dàng nhìn thấy truyền thống hiếu thuận cao cả.
Đã được trân trọng, được nêu cao từ ngàn đời của dân tộc mình.
Vừa qua tại phòng triển lãm Cọ Xanh 15 Tràng Tiền Hà Nội đã diễn ra triển lãm Colorable Art.
Với chủ đề Bám rễ cội nguồn hướng tới tương lai.
Sự kiện trưng bày các tác phẩm nghệ thuật điêu khắc đương đại của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Trong nước và trên thế giới do công ty Kohler Việt Nam tổ chức.
Collabo Art được giới nghệ sĩ đánh giá là một trong những sự kiện trưng bày nghệ thuật đáng chú ý trên thế giới.
Nơi mà người nghệ sĩ được hỗ trợ để phát huy tối đa sức sáng tạo của mình.
Sự kiện Color Arts năm nay trưng bày 12 tác phẩm điêu khắc của 6 nghệ sĩ đến từ các nước Đông Nam Á.
và Nguyễn Ngọc Lâm Việt Nam.
Chủ đề chính của sự kiện là bám rễ cội nguồn hướng tới tương lai.
Do đó mỗi tác phẩm đều mang đậm bản sắc văn hóa của từng quốc gia.
Và tượng trưng cho sự kết nối giữa quá khứ, hiện tại và tương lai.
Những tác phẩm điêu khắc này được tạo ra từ những nguyên vật liệu chính như đồng thau, gốm, thủy tinh hay gang đúc tráng men.
Đã diễn ra tại khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, huyện Đô Lương.
Tỉnh Nghệ An.
Chương trình do báo Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An phối hợp tổ chức.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt và như một lời tri ân của thế hệ ngày nay.
Đối với những người anh hùng đã ngã xuống trên mảnh đất Truông Bồn huyền thoại.
Trung Bồn, xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An là địa danh đã trở thành huyền thoại bất tử.
Của những người mở đường, biểu tượng cho lòng quả cảm và tinh thần cách mạng kiên trung của lực lượng thanh niên xung phong.
Chương trình thể hiện tấm lòng thành kính và biết ơn sâu nặng khi nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đêm nghệ thuật khắc họa đậm nét khúc tráng ca bất tử của tuổi trẻ trong cuộc chiến tranh giải phóng thống nhất đất nước.
Biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Tiếp nối thành công của Liên hoan âm nhạc cổ điển Việt Mỹ năm 2000.
Liên hoan âm nhạc Việt Nam Connection 2016 là một sân chơi gần gũi, quen thuộc.
Tạo không gian giao lưu cho các nghệ sĩ, các nhà hoạt động âm nhạc tài năng đến từ nhiều quốc gia khác nhau.
Trong khuôn khổ chương trình Việt Nam Connection tổ chức 5 đêm diễn tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Với các nội dung phong phú hấp dẫn.
Với lịch sử và truyền thống từ nhiều thế kỷ, âm nhạc cổ điển luôn chiếm lĩnh một vị trí nhất định.
Trong đời sống xã hội ở hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Ban tổ chức Việt Nam Connection đã xây dựng nội dung chương trình hướng tới sự gần gũi quen thuộc.
Dễ nghe và dễ tiếp cận đối với khán giả Việt Nam. Đây là cái dịp để kết nối các nghệ sĩ từ các nơi trên thế giới đến Việt Nam. Thứ nhất là để được biểu diễn cùng nhau, được trao đổi, những cái kinh nghiệm, được diễn trên sân khấu và cũng được tìm hiểu đất nước Việt Nam. Và cũng là cái dịp rất là tốt để kết nối những cái nghệ sĩ tốt nhất của Việt Nam.
Tại cả hai miền Bắc Nam để được chơi tại Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Tại Hà Nội, trong không gian ấm cúng sang trọng của phòng hòa nhạc, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Khán giả thủ đô được thưởng thức những bản nhạc vượt thời gian của các nhạc sĩ nổi tiếng người Đức.
Được coi là người đứng đầu trong các thể loại âm nhạc phức điệu.
Nhạc cổ điển là cái nhạc rất là bác học, cho nên rất nhiều người, người nhiều tuổi, thậm chí cả những người mà trẻ cũng rất thích.
Bởi vì nó mang lại cái giai điệu rất đẹp.
Kỳ vọng thứ nhất là lớp trẻ năng đến xem cái âm nhạc cổ điển, và thứ hai là có nhiều những người tài nối gót Đặng Thái.
hai mươi chín nghệ sĩ đến từ việt nam và các nước mỹ ba lan
Lan, Estonia, Đức, Brazil, Venezuela, Nam Phi, Đài Loan, Nhật Bản, Hà Lan cùng biểu diễn phục vụ khán giả yêu mến âm nhạc cổ điển.
Họ đều là những nghệ sĩ đã thành danh trên thế giới và khi đến với Việt Nam Connection, mỗi nghệ sĩ đều mang trong mình những tình cảm đặc biệt.
Trước hết là tôi rất là hạnh phúc được về Việt Nam để biểu diễn trên quê hương của mình.
Dù biểu diễn ở đâu thì quê hương cũng vẫn có những cảm xúc riêng.
Mà không thể diễn tả được.
Cái thứ hai là tôi rất là vinh dự.
Được biểu diễn chung với các nghệ sĩ hàng đầu của Việt Nam mình.
Và các nghệ sĩ quốc tế nữa.
Lần đầu tiên được biểu diễn tại Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất vinh dự.
Mặc dù chưa được tiếp xúc với các nghệ sĩ Việt Nam nhiều.
Nhưng tôi thấy họ đều là những nghệ sĩ rất tài năng.
Chắc chắn tôi sẽ còn quay trở lại Việt Nam.
Để biểu diễn và thực hiện các dự án tiếp theo.
cô lạc bộ đàn can tài tử thuộc trung tâm văn hóa hai mươi bốn quận huyện
trên địa bàn thành phố
Các giọng ca tài tử thiếu nhi giải Búp Sen Vàng, liên hoan đã thu hút được sự quan tâm của các em thiếu nhi trên địa bàn thành phố. Liên hoan góp phần tìm kiếm phát hiện những tài tử ca, tài tử đàn trẻ để làm nòng cốt, góp phần bảo tồn và phát triển nghệ thuật đàn ca tài tử của thành phố. Đối tượng tham gia là thiếu nhi từ 15 tuổi trở xuống, đang học tập và sinh hoạt tại các cơ quan, đơn vị, trường học, nhà văn hóa, nhà thiếu nhi, các lò truyền dạy đàn ca tài tử, câu lạc bộ đàn ca tài tử thuộc Trung tâm Văn hóa 24 quận huyện trên địa bàn thành phố. Con em nghệ sĩ hiện đang công tác tại các đoàn nghệ thuật chuyên nghiệp.
Lần đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh.
Như cả nước tổ chức một cái sân chơi đờn ca tài tử.
Dành cho đối tượng thiếu nhi.
Phải nói là cái liên hoan đã thu hút được sự quan tâm.
Không chỉ của truyền.
Thông báo chí, quan tâm của giới nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ.
Kể cả những người lớn đã lâu năm hoạt động trong ngành.
Các em mang đến hơn 100 tiết mục dự thi đầy màu sắc.
Với nhiều hình thức thể hiện như đơn ca, song ca, tam ca.
Đây là những bài bản được đặt lời mới.
Dựa trên 20 bài bản tổ và bài bản vắn, bài lý.
Có nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ, tình yêu quê hương đất nước.
Nhớ ơn cha mẹ, thầy cô, tình bạn bè.
Nhiều bài vắn như Duyên Kiều Ngộ, Kim Tiền Bản, Long Hổ Hội.
Bình Bán Ván, Lưu Thủy Đoàn, Ngựa Ô Bắc, Thu Hồ.
Với nội dung trong sáng, tiết tấu nhanh, vui.
Phù hợp với lứa tuổi nhi đồng.
Mình không ngờ là thành phố đã làm được.
Một cái chương trình này để mà cho các cháu thiếu nhi.
Yêu mến bộ môn cải lương mà có được cái nơi.
Để mà đi thi thố, đi tập dượt để cho yêu mến cái bộ môn này.
Phải nói là Lê Tứ rất là mừng, rất là cảm động.
Không chỉ vậy, với nhiều thí sinh có độ tuổi từ 10 trở lên.
Đã khoe được chất giọng bằng những câu vọng cổ ngọt ngào.
Những lớp của bài bản tổ.
Hầu hết các em thi diễn trổ tài bằng sự tự tin.
Đam mê làm chủ được sân khấu.
Tất cả để toát lên nét đẹp hồn nhiên mộc mạc.
Đem đến liên hoan nhiều cảm xúc, nhiều bất ngờ thú vị.
Cả trong phong cách.
Lẫn giọng ca ngón đàn.
Con muốn truyền tải đến mọi người cái thông điệp là.
Chúng ta nên yêu quê hương chúng ta hơn.
Và biết đến cái đờn ca tài tử này thêm vào mạnh hơn.
Con ước muốn là các bạn thiếu nhi và lớp mầm non như con.
Thuật khác thì còn phải học và nghe.
Bộ môn nghệ thuật cải lương này.
Vì đó chính là động lực của sự duy trì để tiếp.
Bước cái con đường nghệ thuật mà mình.
Đã có. Con sẽ đi.
Đi.
Thêm.
Về cái bộ môn này.
Để cho cái giọng hát của con được hay hơn.
Để phục vụ cho mọi người.
Và để cho mọi người biết nhiều hơn.
Về bộ môn này.
Một không gian hội ngộ đàn ca tài tử.
Dành cho các.
Em thiếu nhi dù nhỏ.
Trong thời tiết không thuận lợi.
Nhưng rực rỡ như vườn hoa xinh tươi như màu sắc.
Liên hoan đem đến nhiều cảm xúc.
Cho hội đồng giám khảo.
Và các khán giả yêu nghệ thuật đàn ca tài tử.
Các em không chỉ giải tỏa.
Được những băn khoăn trăn trở của lớp đi trước.
Về bộ môn này.
Mà còn vượt lên trên quy luật của tự nhiên và khoa học.
Bởi giọng ca nhí với âm nhạc tài tử khó gặp.
Từ cái ngân nga.
Luyến láy trong lòng bản.
Trong từng câu chữ sàng xề xế sáng.
Khi mà vô dẫn cháu đi tham gia.
Rồi vô đây thấy.
Tất cả các bé.
Ở các quận huyện mà tham gia cùng đó.
Phải nói là mình hết sức là.
Vui mừng, hết sức là cảm động bởi vì.
Trong cái thời điểm cải lương.
Nó gặp khó khăn như thế này.
Dường như là các bạn trẻ đã không biết tới.
Đờn ca tài tử luôn.
Mà phải nói là các quận huyện đã.
Tập huấn và đã chỉ dạy được cho một số bé.
Tham gia.
Cái số lượng mình tưởng đâu là.
Cũng ít thôi, ai ngờ.
Rất là nhiều.
Cái điều đó là một cái điều mừng.
Cho cái bộ môn tài tử cải lương.
Điều thành công của liên hoan.
Là đã chọn được những tiết mục phù hợp.
Với chất giọng, nội dung lời ca phù hợp.
Gắn bó với tình cảm lứa tuổi.
Chính vì thế đã tạo cảm xúc thật.
Cho các em khi biểu diễn.
Xuất phát từ sự hồn nhiên vô tư.
Không sự áp lực, cộng thêm sự tự tin, bản lĩnh.
Các em đã có những tiết mục vững vàng.
Giữ nhịp tốt với dàn đàn chuyên nghiệp.
Của các nghệ sĩ.